Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm qua mùng 7 tháng 5 tại thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên đã long trọng diễn ra lễ diễu binh diễu hành nhằm biểu dương lực lượng, khẳng định ý nghĩa, tầm vóc, giá trị lịch sử vĩ đại của chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đây cũng là sự kiện chính thức và quan trọng nhất trong chuỗi các sự kiện hoạt động kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Vâng ạ, dù đã kết thúc được hơn một ngày, tuy nhiên hào khí từ buổi lễ thì vẫn còn đọng lại, đặc biệt là trên không gian mạng.
Tự hào, yêu thương, tuyệt đẹp là những từ khóa ngập tràn trên các nền tảng trong suốt 24 giờ qua.
Trong đó thì nhiều người đã khẳng định rằng buổi lễ kỷ niệm thành công không chỉ bởi khí thế hào hùng, âm vang chiến thắng mà còn đẹp và ghi dấu ấn từ các chi tiết, hành động rất nhỏ nhưng lại ấm áp nghĩa tình.
Lấy cảm hứng từ tượng đài chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đặt trong cụm di tích đồi D, gồm D1, D2, D3 ở trung tâm thành phố Điện Biên Phủ.
Tạo hình em bé Điện Biên trên vai các chú bộ đội, mặc dù chỉ xuất hiện khoảng 15 giây trong buổi lễ, nhưng đã gây ấn tượng mạnh với nhiều người.
Bức ảnh ghi lại khoảnh khắc này được cư dân mạng lan tỏa chóng mặt, gây bão mạng với hàng nghìn lượt like, share.
Một tài khoản có tên Thành Long chia sẻ.
Hình ảnh em bé tượng đài dưới cơn mưa nặng hạt tại Điện Biên vẫn nở nụ cười.
Thật sự quá đẹp và ý nghĩa, tác phẩm khiến triệu người Việt Nam xúc động.
Dù trời mưa to, em bé Điện Biên vẫn nở nụ cười rạng rỡ giữa rừng cờ, hoa và các chiến sĩ.
Một bức hình thắp lên tinh thần dân tộc bất khuất lớn lao.
Đây thực sự là hình ảnh khó quên với tất cả mọi người, chắc bé sau này lớn lên vẫn sẽ tự hào lắm.
Cơn mưa nặng hạt buổi sáng sớm chỉ nhân lên niềm tự hào trong một ngày tháng năm lịch sử.
Và như khẳng định thêm chân lý.
Không khó khăn nào ngăn nổi bước chân ta. Tự hào Điện Biên Phủ, tự hào Việt Nam.
Nhìn hình ảnh này mình vui lắm khi tinh thần dân tộc được lan tỏa.
Khi chiến thắng Điện Biên năm nào vẫn còn đó sắt son.
Nhiều cư dân mạng chia sẻ dù không trực tiếp có mặt tại Điện Biên Phủ.
Nhưng người dân mọi miền đất nước vẫn cùng hòa chung cảm xúc theo từng bước đi hào hùng của đoàn diễu binh diễu hành.
Xúc động, tự hào là cảm xúc của tất cả mọi người.
Lễ kỷ niệm giúp mỗi chúng ta được sống lại những ký ức hào hùng của cả dân tộc cách đây 70 năm.
Mỗi chúng ta cần trân quý giá trị của độc lập tự do.
Có được điều này, biết bao thế hệ cha ông đi trước đã đánh đổi bằng xương máu và cả tính mạng.
Với người đã từng tham gia kháng chiến, chúng tôi như được sống lại ký ức thời trai trẻ.
Với ngọn lửa của tinh thần đấu tranh cách mạng cháy bỏng trong trái tim.
một cảm xúc của tất cả mọi người
một cảm xúc của tất cả mọi người
Một cảm giác lâng lâng tự hào, luôn có một niềm tự hào dân tộc trong trái tim mỗi người Việt, dù bạn là ai, làm nghề gì.
Mình không ở Điện Biên, nhưng mình tin là dù bạn ở đâu thì tinh thần Điện Biên vẫn sống trong bạn hôm nay và nhiều ngày sau nữa.
Vì Tổ quốc là mãi mãi, lòng tự hào dân tộc là lẽ sống của chúng ta.
Thật sự rất xúc động. Tôi yêu Việt Nam, quê hương tôi, một đất nước luôn kiên cường trong mọi gian khó.
Tự hào, yêu thương, tuyệt đẹp là những từ khóa ngập tràn trên các nền tảng mạng xã hội.
Buổi lễ kỷ niệm thành công không chỉ bởi khí thế hào hùng, âm vang chiến thắng, mà còn đẹp và ghi dấu ấn từ các chi tiết, hành động rất nhỏ nhưng lại ấm áp nghĩa tình.
Khoảnh khắc sĩ quan cảnh sát cơ động ân cần tặng chiếc còi chỉ huy cho bé gái đứng dưới nắng chào đoàn diễu binh, hay hình ảnh các chiến sĩ công an cùng nhiều người dân nán lại dọn dẹp trên lễ đài đều là những hình ảnh đã chạm đến trái tim nhiều người. Một khoảnh khắc xúc động, một hành động đẹp của chiến sĩ cảnh sát cơ động, trao yêu thương sẽ được nhận lại yêu thương. Chúc chiến sĩ mạnh khỏe để cống hiến nhiều điều tốt đẹp cho xã hội và đất nước. Chúc các đồng chí nhiều niềm vui.
Việt Nam, yêu màu áo xanh của lực lượng vũ trang bảo vệ Tổ quốc, chỗ dựa vững chắc cho mỗi người dân.
Lễ diễu binh diễu hành chào mừng kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ kết thúc trong niềm hân hoan, tự hào dân tộc.
Buổi lễ kết thúc, hàng ngàn người dân đổ ra hai bên đường chia tay các chiến sĩ trong đoàn diễu binh diễu hành.
Những cái ôm thật chặt, những cái nắm tay bịn rịn, những nụ cười rạng rỡ và cả những giọt nước mắt nghẹn ngào, lưu luyến.
Điện Biên Phủ, Việt Nam, Tổ quốc.
Có những điều không thể nói hết bằng lời, nhưng lại kết nối triệu triệu trái tim Việt Nam, hôm qua, hôm nay và mãi mãi, mai sau.
điện biên phủ việt nam tổ quốc